Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với 4 đối tượng là nghi can trong vụ nổ súng bắn người xảy ra vào ngày 28 tháng 3 tại một quán cà phê trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một để điều tra về hành vi giết người này.
Bốn đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm Ngô Hồng Ngọc, Võ Tấn Tài, Phạm Trần Đình Lâm cùng có hộ khẩu thường trú tại thành phố Thủ Dầu Một và Nguyễn Đoàn Anh Khoa, hộ khẩu thường trú tỉnh Đồng Nai.
Theo điều tra, ngày 28 tháng 3, đối tượng Ngô Hồng Ngọc xảy ra mâu thuẫn với anh Hoàng Ngọc Sơn Lâm tại phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một. Ngọc đã gọi điện thoại cho Tài, Khoa và Phạm Trần Đình Lâm để tìm cách đánh anh Lâm.
Khi gặp anh Lâm tại một quán cà phê, Tài đã dùng súng bắn đạn cao su bắn nhiều phát khiến anh Lâm bị thương ở mặt. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương xác định Ngô Hồng Ngọc là chủ mưu trong vụ án, Võ Tấn Tài là người trực tiếp thực hiện hành vi phạm tội.